Ngày 22 tháng 10, các đơn vị công an phía Nam đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu phụ nữ.
Nhiệm kỳ 2021-2026, trong thời gian diễn ra dịch Covid-19, nhiều cán bộ chiến sĩ phụ nữ.
Công an Nhân dân đã xung phong ra tuyến đầu chống dịch. Đây cũng là một trong những điểm sáng.
Chào mừng ngày Đại hội đại biểu phụ nữ toàn ngành sắp tới.
Trong nhiệm kỳ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, ban giám hiệu nhà trường, sự chỉ đạo của Hội Phụ nữ.
Bộ Công an, Hội Phụ nữ Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã có nhiều hoạt động thiết thực, góp phần.
Tuyên truyền hình ảnh nữ chiến sĩ công an nhân dân như tiếp nhận rau củ từ các tỉnh chuyển đến bà con.
Vùng dịch, tổ chức mua ủng hộ vải thiều các tỉnh phía Bắc, tham gia lấy mẫu dịch tễ và chống dịch.
Tại khu cách ly nhà trường. Với những thành tích đó, tập thể hội phụ nữ đã nhận được nhiều bằng khen.
Giấy khen của Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Phụ nữ Bộ Công an, Ban giám hiệu nhà trường.
Trước đó, Đại hội đại biểu phụ nữ Bệnh viện 30 Tháng 4 cũng diễn ra với sự tham gia của 70 đại biểu.
Thuộc 27 chi hội. Trong nhiệm kỳ qua, 1.882 lượt hội viên đạt danh hiệu phụ nữ xuất sắc.
Nhiều tập thể cá nhân được lãnh đạo các cấp khen thưởng, đặc biệt trong thời gian tình hình dịch bệnh.
Covid-19 diễn biến phức tạp tại tp hcm, hơn 80% hội viên hội phụ nữ bệnh viện đã hăng hái xung phong.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ trên mọi mặt trận phòng chống dịch covid.